Tại Nghệ An vào ngày hôm nay, lực lượng phòng chống ma túy Bộ đội Biên phòng Nghệ An phối hợp đồn biên phòng Mỹ Lý, công an huyện Kỳ Sơn đã bắt giữ đối tượng Kha Văn An, cư trú tại huyện Kỳ Sơn có hành vi vận chuyển, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại khu vực bản Siềng Tắm, xã Mỹ Lý, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An, khi phát hiện lực lượng chức năng vây bắt, Kha Văn An đã dùng dao nhọn để chống trả, hòng tháo chạy, nhưng đối tượng đã bị lực lượng đánh án nhanh chóng áp sát khống chế.
Tại hiện trường, các trinh sát thu giữ của đối tượng tang vật gồm 600 viên ma túy tổng hợp, 12,6 gam heroin và một cân tiểu ly. Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiến hành điều tra làm rõ.